Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 7, các địa phương ven biển khu vực Bắc Bộ đang tập trung nhân lực, vật lực để ứng phó với cơn bão, hạn chế thấp nhất thiệt hại do cơn bão gây ra.
Cho đến thời điểm này, mặc dù được dự báo là tâm bão không đi vào Nam Định, tuy nhiên bà con nông dân ở địa phương này vẫn tích cực ra đồng thu hoạch lúa.
Mà 7 người đi gặt từ 3 giờ đêm thì từ đêm đến giờ thì gặt được hơn 2 sào. Mang về nhà rồi, giờ còn hơn sào nữa là anh em tôi tập trung đi gặt nốt, còn chiều về ăn cơm rồi lại phải đi gặt cho người khác. Với hơn 77.000 hecta lúa vụ mùa được gieo cấy, đến hết ngày hôm qua, tức 17 tháng 10, toàn tỉnh đã thu hoạch được hơn 32.000 hecta, đạt khoảng 42% diện tích.
Dự kiến năng suất lúa mùa bình quân.
Đạt 52 tạ trên một hectare, giảm 0,3% so với vụ mùa năm 2015.
Vốn là địa phương ven biển, hàng năm phải hứng chịu nhiều cơn bão lớn và những đợt áp thấp nhiệt đới.
Vì vậy, dù cơn bão số 7 không đi vào Nam Định, tuy nhiên mưa lớn có thể lan rộng đến địa phương này.
Nên toàn tỉnh đang tích cực tập trung huy động tối đa nguồn lực để thu hoạch nhanh những diện tích lúa mùa đã chín với phương châm xanh nhà hơn già đồng.